Là di tích cấp quốc gia và đến cuối năm 2016 thì di tích lại rất là vinh dự được Đảng và Nhà nước tiếp tục công nhận là di tích cấp quốc gia đặc biệt. Và từ đó trở đi thì là di tích luôn là nơi tham quan của nhân dân ở địa phương trong tỉnh cũng như là ở các ngoại tỉnh đến để tham quan và học tập.